Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa hoàn tất kết luận bổ sung chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố Nguyễn Văn Điền, tự Điền Khều, 47 tuổi, quê ở Hải Phòng, ngụ tại quận 7 và 5 người khác về tội tổ chức đánh bạc.
Chín người khác bị đề nghị truy tố về tội đánh bạc.
Công an xác định từ đầu năm 2020, Điền lấy tài khoản trên trang web cá cược bóng88.com cấp master từ đại lý cấp trên.
Về chia ra nhiều tài khoản khác nhau.
Sau đó Điền giao cho các đại lý cấp dưới để tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên internet với nhiều hình thức.
Chủ yếu là cá độ bóng đá.
Ban chuyên án xác định từ đầu năm 2020 cho đến nay, tổng số tiền giao dịch để đánh bạc thông qua đường dây đánh bạc.
Do Điền cầm đầu là 2.150 tỷ đồng.
Cũng liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tăng Duy Thành sinh năm 1990 về tội tổ chức đánh bạc.
Liên quan đến hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip và Tipclub bị công an tỉnh Phú Thọ triệt phá từ năm 2000.
Do Nguyễn Văn Dương, 46 tuổi, ở quận Đống Đa, thành phố Hà Nội và Phan Xào Nam, 42 tuổi, ở quận 1, thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu.
Quá trình điều tra xác định đối tượng Tăng Duy Thành sinh năm 1990, trú tại thành phố Điện Biên Phủ là đại lý cấp 2.
Hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip và Tipclub thuộc đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc do Nguyễn Văn Dương, Phan Xảo Nam cầm đầu.
Từ tháng 12 năm 2015 cho đến tháng 8 năm 2017, qua hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tip Club, đối tượng Tăng Duy Thành.
Đã giao dịch mua bán rick tiền ảo trong game cho nhiều đối tượng trên địa bàn tỉnh Điện Biên với tổng số tiền lên đến gần 300 tỷ đồng.
Thu lời bất chính trên 500 triệu đồng.
Thông tin từ Bộ đội Biên phòng Long An cho biết.
Lực lượng chức năng thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây đóng tại huyện Đức Huệ, tỉnh Long An đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Bắt giữ được 5 đối tượng có liên quan đến vụ án giết người xảy ra vào ngày 19 tháng 7 tại huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Vào chiều ngày 26 tháng 7, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ 5 đối tượng gồm Hà Quang Tuấn, Lê Đình Kiên, Vũ Ngọc Duy Anh.
Hà Xuân Tuấn Sinh và Trần Bảo Trung cùng có hộ khẩu tại huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, đang lẩn trốn tại Campuchia.
Lực lượng chức năng đã di lý 5 đối tượng này từ Campuchia về đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Đồng thời tiến hành các thủ tục bàn giao cho công an tỉnh Thanh Hóa theo quy định.
Đặc biệt là các đối tượng đã có sự thay đổi về phương thức hoạt động.
Hướng vận chuyển để có thể lừa bán được các nạn nhân cũng như qua mắt được cơ quan chức năng.
Điều này đòi hỏi công tác điều tra của lực lượng công an cũng cần phải thay đổi.
Không ngừng nâng cao nghiệp vụ để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Ba đối tượng gồm Hứa Mạnh Cường, Nguyễn Xuân Đạt và Hoàng Văn Thư vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Khởi tố về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Quá trình điều tra đã làm rõ, qua mạng xã hội, Hứa Mạnh Cường biết quán karaoke Linh Nga.
Ở huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương có nhu cầu chuyển giao hai nữ nhân viên phục vụ tại quán hát.
Với số tiền 9 triệu đồng trên người.
Cường đã liên hệ với Hoàng Văn Thư, quản lý tại quán karaoke tại Phú Lộc để giới thiệu nhân viên nữ.
Sau khi trao đổi, Thư đã đồng ý và bảo Cường cùng Nguyễn Xuân Đạt là lái xe taxi cầm 20 triệu.
Về Hải Dương để tiếp nhận hai nữ nhân viên.
Trên đường về đến địa phận thôn Mạn Đường, xã Mai Sao, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn thì bị phát hiện bắt giữ. Tôi chỉ trong đầu chỉ nghĩ là đi vận chuyển thành khách đón khách bình thường. Nhưng mà khi mà tôi bị bắt vào thì lực lượng chức năng mới phân tích cho.
Với việc liên tuyến, liên tỉnh, đặc biệt chúng hướng vào các nạn nhân là nữ giới.
Các đối tượng đã lợi dụng các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo để tuyển nhân viên làm việc.
Về lương việc nhẹ lương cao để tuyển những số nhân viên, nhất là số nhân viên nữ.
Tuyển vào các cơ sở kinh doanh có điều kiện như karaoke, quán bar và các cơ sở kinh doanh khác.
Với lời quảng cáo.
Qua Campuchia làm việc nhẹ lương cao, người phụ nữ này đã bị các đối tượng bán sang nước bạn.
Muốn trở về lại Việt Nam thì gia đình phải trả 84 triệu đồng tiền chuộc.
Sau khi trốn được ra ngoài, nạn nhân đã liên hệ với gia đình và được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an, các đơn vị chức năng giải cứu thành công, đưa về Việt Nam an toàn.

Chủ động trước những diễn biến của tội phạm mua bán người trong tình hình mới.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương trên cả nước đã vào cuộc đồng bộ.
Nhiều chuyên án thành công, bắt giữ nhiều đối tượng.
Bên cạnh đó cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn của các đối tượng này.
Để người dân có thể nhận diện, góp phần vào công tác phòng ngừa đối với tội phạm mua bán người.
Tiếp sau đây là thông tin xét xử và bắt giữ các đối tượng phạm tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Đây là các vụ án xảy ra tại An Giang và Đắk Lắk.
Sau khi quen bạn gái 13 tuổi qua mạng xã hội, Nguyễn Phúc Khang, trú tại xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Đưa bạn gái về nhà người thân rồi nhiều lần thực hiện hành vi giao cấu.
Sau đó bị gia đình nạn nhân phát hiện trình báo công an.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào chiều qua.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phúc Khang 9 năm tù về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho bị hại 50 triệu đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Thành Tâm, 32 tuổi, trú tại phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Về tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Nạn nhân trong vụ án này là cháu gái 15 tuổi trú tại huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam, vào Buôn Ma Thuột thuê trọ để học việc.
Hơn 20 tấn hàng hóa với hơn 76.000 sản phẩm nước hoa và mỹ phẩm nghi giả các thương hiệu nổi tiếng.
Vừa bị cơ quan chức năng tỉnh Bắc Ninh phát hiện và ngăn chặn.
Kiểm tra đột xuất kho chứa hàng tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh do ông Nguyễn Đức Phú thường trú tại tỉnh làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hàng trăm thùng các tông có chứa hơn 20 tấn.
Hàng hóa với hơn 76 sản phẩm giả các nhãn hiệu nổi tiếng.
Ông Phú chưa xuất trình được các giấy tờ có liên quan chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa nói trên.
Theo chủ cơ sở, kho hàng này mới được sử dụng làm nơi chứa chữ hàng hóa từ đầu năm 2022 cho đến nay.
Hiện lực lượng chức năng đã niêm phong toàn bộ số hàng hóa để tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo đúng quy định.
Kể từ ngày 1 tháng 8 tới đây, ô tô không dán thẻ thu phí hoặc có dán thẻ.
Nhưng trong tài khoản không đủ tiền thanh toán phí sẽ không được di chuyển vào các tuyến cao tốc.
Trường hợp vi phạm sẽ bị phạt từ 2 cho tới 3 triệu đồng, tước bằng lái từ 1 đến 3 tháng.
Theo đó, nếu nhân viên thu phí phát hiện phương tiện không đủ điều kiện thu phí ETC.
Ngay lập tức nhân viên sẽ yêu cầu đóng làn, điều tiết phương tiện sang làn khác để tránh ủn tắc.
Phương tiện không đủ điều kiện sẽ được hướng dẫn đỗ vào lề đường bên phải dán thẻ.
Đồng thời hướng dẫn chủ xe nạp tiền vào tài khoản giao thông.
Trường hợp chủ phương tiện đi vào cao tốc một lần đã được nhắc nhở.
Bắt đầu nếu từ ngày 1 tháng 8 vẫn tái phạm, chưa dán thẻ, không sử dụng dịch vụ thu phí tự động.
Sẽ được hệ thống lưu cảnh báo gửi lực lượng cảnh sát giao thông xử phạt.
Cho tới thời điểm này, gần hết các tuyến cao tốc đã hoàn tất công tác chuẩn bị.
Để đồng loạt triển khai thu phí tự động không dừng ETC sau ngày 31 tháng 7.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Trên địa bàn vừa ghi nhận một trường hợp bệnh.
Nhi tử vong do sốt xuất huyết.
Và đây là trường hợp đầu tiên tử vong do mắc sốt xuất huyết trên địa bàn tính từ đầu năm đến nay.
Bệnh nhi tử vong là một cháu trai 7 tuổi trú tại thị trấn Ea Súp, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Theo người nhà của bệnh nhi, vào khoảng 23 h ngày 20 tháng 7.
Cháu bé có biểu hiện sốt cao liên tục, đã uống thuốc hạ sốt nhưng không giảm.
Ngày 23 tháng 7, bệnh nhi được người nhà đưa vào trung tâm y tế huyện Ea Súp.
Ngày 24 tháng 7, bệnh nhi được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên trong tình trạng nguy kịch.
Đến 23 h ngày 25 tháng 7, bệnh nhi tử vong với chẩn đoán gốc, với chẩn đoán sốc xuất huyết.
Tính đến nay, tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận hơn 2.000 trường hợp sốt xuất huyết tại 15 huyện, thị xã và thành phố.